Việt Nam từ năm 1958. Thế nhưng nó lần lượt bị các thế lực chống phá Việt Nam lợi dụng, lèo lái.
Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, được sự hà hơi tiếp sức của ngoại bang, Phunro đã ngóc đầu dậy.
Trở thành một tổ chức chính trị vũ trang phản động, gây ra hàng loạt các cuộc khủng bố đẫm máu đau thương cho các dân tộc ở Tây Nguyên.
Trong cuộc đấu tranh giải quyết phỉ Phun Rô, Đảng, Nhà nước ta luôn chủ trương khoan dung với những người lầm lỗi trở về.
Nhiều thủ lĩnh cấp cao của Phunro đã nhận ra chính nghĩa và lần lượt trở về với nhân dân, buôn làng của mình.
Qua quá trình đấu tranh triệt phá tổ chức Phun Rô, lực lượng công an đã thể hiện trí tuệ, bản lĩnh và nổi lên nhiều gương sáng anh hùng.
Lật lại hồ sơ đấu tranh với Phun Rô hơn 40 năm trước, chúng ta sẽ hiểu được bản chất của tổ chức Phun Rô và con đường dẫn đến sự rệu rã, diệt vong tất yếu của chúng.
Từ đó rút ra được nhiều bài học quý báu về xây dựng và bảo vệ vùng đất Tây Nguyên.
Về khối đại đoàn kết dân tộc và đấu tranh chống các luận điệu chia rẽ, kích động, gây rối.
Đầu năm 1976, phần lớn số Phun Rô bị bắt tập trung cải tạo tại Gia Lai được hưởng chế độ khoan hồng của Đảng, Nhà nước để trở về sum họp với gia đình.
Với bản chất phản động, một số tên cầm đầu đã lén lút móc nối hoạt động.
Chúng vừa bí mật củng cố lại lực lượng cơ sở ngầm ở các buôn làng, vừa giáo diết tổ chức lực lượng vũ trang ngoài rừng.
Tại Gia Lai, ngày 14 tháng 6 năm 1976, toán Phunro do Y Toan Eban và Kasohit đi liên lạc với Trung ương Phunro từ Đắk Lắk trở về.
Đã móc nối với 20 đối tượng khác đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Chư Sê để thành lập khung chỉ huy gọi là quân đoàn 12 Phun Rô với 12 tên do Nay Phun làm tư lệnh.
Rcom Sik được giao làm tỉnh trưởng Pleiku.
Ngay sau khi hình thành tổ chức ở Gia Lai, Phunro đã tiến hành nhiều hoạt động khủng bố để gây thanh thế.
Khống chế quần chúng với những hành động điên cuồng tàn ác.
Từ tháng 8 năm 1976 đến tháng 2 năm 1977, chúng gây ra 5 vụ tập kích trên quốc lộ 19 và 25, mai phục chặn đường và giết hại 106 người.
Tập kích 4 vụ vào số lâm nông trường và các xã.
Bắt đi 29 người và lôi kéo.